Mặc dù đã được quan tâm chỉ đạo thực hiện quyết liệt, song do khối lượng công việc rất lớn, phạm vi ảnh hưởng rộng, đối tượng thiệt hại nhiều, thuộc các lĩnh vực khác nhau và chưa có hệ thống văn bản quy định hướng dẫn đồng bộ, đầy đủ nên công tác kê khai, xác định thiệt hại, áp giá bồi thường cho các hộ dân bị ảnh hưởng sự cố môi trường ở Hà Tĩnh đang gặp không ít khó khăn, tiến độ thực hiện chậm so với quy định.
Tính đến nay, tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành kê khai, xác định thiệt hại tại 344 thôn xóm thuộc 63 xã phường của 7 huyện, thị xã, thành phố.
Các tổ công tác đã tiến hành xác định đối tượng, phát phiếu kê khai bước đầu cho gần 7.000 tàu cá, 2.259 hectare nuôi ao hồ, hơn 31.000 mét khối diện tích nuôi lồng bè, 127 hectare sản xuất muối và 47.960 lao động bị ảnh hưởng với tổng giá trị thiệt hại là hơn 2.000 tỷ đồng.